Thưa quý vị, đón nhận những cái lạnh đầu mùa, ngoài những cơn mưa to trải đều hầu khắp các tỉnh vùng núi và Trung Du.
Thì miền Bắc đã có một ngày cuối tuần se se lạnh khá là dễ chịu.
Trong đêm nay, Bắc Bộ vẫn xảy ra mưa rào và rông, tuy nhiên diện mưa sẽ giảm đi nhiều, chỉ còn xảy ra ở mức giải rác.
Ở khu vực ven biển là Quảng Ninh và Hải Phòng, hay vùng Tây Bắc là các tỉnh Điện Biên, Lai Châu và Lào Cai.
Vẫn là những nơi có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Vừa mưa lại vừa có gió đông bắc liên tục thổi nên nền nhiệt trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở Bắc Bộ vẫn thấp.
Khu vực vùng núi và Trung Du nhiệt độ tiếp tục duy trì ở ngưỡng rét nhẹ là từ 19 đến 22 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội trời se lạnh với mức nhiệt từ 23 đến 24 độ.
Sang đến ngày mai, khối không khí lạnh yếu đi, rãnh thấp trên mực 1.500 m cũng không còn hoạt động nữa.
Nên miền Bắc giảm mưa, trời có nắng về chiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai toàn Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ. Yếu ở phía Bắc nhưng không khí lạnh vẫn dồn xuống các tỉnh miền Trung.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, khối khí.
Trên biển ở khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông từ giải rác đến nhiều nơi.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn từ 4 cho đến 10 km.
Trong khi đó, ở phần phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió duy trì hướng đông bắc đến đông ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.